Thưa quý vị và các bạn, hôm nay thông tin cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đang cân nhắc bổ nhiệm tỷ phú Elon Musk.
Làm cố vấn chính sách nếu ông Trump tái đắc cử trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng đã được dư luận đặc biệt chú ý quan tâm.
Cùng với đó là các nội dung khác liên quan đến việc Hàn Quốc cáo buộc Triều Tiên đã thả khoảng 260 khinh khí cầu.
Chứa rác và phân bón xuống nhiều địa điểm khác nhau ở nước này.
Những thông tin về xung đột tại Trung Đông như Houthi tấn công 6 tàu trên ba vùng biển trong vòng một ngày.
Hay vấn đề Bộ trưởng nội các thời chiến của Israel đã cáo buộc liên minh cầm quyền của Thủ tướng Israel.
Ông Benjamin Netanyahu thất bại thảm hại trong cuộc chiến tại dải Gaza.
Cùng rất nhiều thông tin khác sẽ được chúng tôi đề cập trong Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay, 30 tháng 5.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo tờ The Wall Street Journal đăng tải vào ngày 30 tháng 5.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đang cân nhắc bổ nhiệm tỷ phú Elon Musk.
Ông chủ của hãng xe điện Tesla và công ty không gian SpaceX.
Cũng như mạng xã hội X làm cố vấn chính sách nếu ông tái đắc cử trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Theo WSJ, The Wall Street Journal, hai người đã thảo luận những phương án để ông Musk đóng góp ý kiến.
Và sức ảnh hưởng đối với các chính sách kinh tế và an ninh biên giới.
Ngoài ra, tỷ phú Elon Musk đã thông báo với cựu Tổng thống Trump về chiến dịch gây ảnh hưởng của ông.
Nhằm thuyết phục các lãnh đạo doanh nghiệp lớn tại Mỹ không ủng hộ Tổng thống Joe Biden.
Người đang tìm kiếm nhiệm kỳ thứ hai.
Những thảo luận đó bao gồm việc tài trợ một dự án dữ liệu nhằm ngăn chặn gian lận bầu cử.
Một trong những người mà ông Musk đã liên lạc được nhắc đến là nhà đầu tư tỷ phú Nathan Pence.
Tỷ phú Elon Musk chưa đưa bình luận gì về bài viết của WSJ.
Trong khi phát ngôn viên Brian Huggy của chiến dịch tranh cử của ông Trump nói rằng.
Chỉ có vị cựu tổng thống mới có quyền quyết định vai trò của những người trong chính quyền của ông.
Theo WSJ, ông Musk hồi tháng 3 có nói rằng sẽ dùng sức ảnh hưởng của mình.
Để thu thập sự ủng hộ của các đồng minh.
Nhằm đánh bại ông Biden. Vị tỷ phú thường xuyên có những bài đăng.
Chỉ trích tình trạng người nhập cư trái phép tại biên giới Mỹ.
Vấn đề mà Đảng Cộng Hòa cũng đang công kích Nhà Trắng.
Ông Musk từng gặp ông Trump tại Florida vào tháng 3.
Sau đó nói sẽ không đóng góp tiền cho ứng viên tổng thống nào.
Vị tỷ phú cũng chưa công khai tuyên bố ủng hộ ứng viên nào.
Nhưng được cho là đã trao đổi quan điểm với ông Trump về nhiều vấn đề như nhập cư.
Xe điện, lực lượng không gian Mỹ và các công ty của Musk.
Ông Trump là người rất hay sử dụng Twitter, tên gọi cũ của X, trước khi tài khoản bị cấm.
Sau khi mua lại mạng xã hội này vào năm 2022, ông Musk đã khôi phục tài khoản của ông Trump.
Nhưng cựu tổng thống ít khi đăng bài trên đó nữa mà chuyển sang dùng mạng xã hội Truth Social của ông.
Hôm qua 29 tháng 5, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã thả hàng trăm khinh khí cầu.
Chứa rác thải và phân bón qua biên giới.
Động thái này được thực hiện sau khi Triều Tiên phát đi thông báo hôm 26 tháng 5.
Rằng họ sẽ giải giấy vụn và rác qua biên giới để ăn miếng trả miếng.
Với hành động giả truyền đơn của các nhà hoạt động Hàn Quốc.
Tính đến 4 giờ chiều theo giờ địa phương, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân GCS cho biết.
Triều Tiên đã thả khoảng 260 khinh khí cầu kể từ tối ngày 28 tháng 5.
Rơi ở nhiều địa điểm khác nhau trên khắp Hàn Quốc, bao gồm các khu vực biên giới liên triều.
Thủ đô Seoul và thậm chí ở tỉnh Nam Gyeongsang phía đông nam đất nước.
Hãng thông tấn Yonhap trích lời Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân cho hay.
Những hành động này của Triều Tiên rõ ràng vi phạm luật pháp quốc tế.
Và đe dọa nghiêm trọng đến sự an toàn của người dân chúng tôi.
Chúng tôi nghiêm khắc cảnh báo Triều Tiên hãy ngừng ngay hành động vô nhân đạo và thô tục này.
Theo một quan chức của GCS, những quả khí cầu mang theo nhiều mảnh rác khác nhau.
Chẳng hạn như chai nhựa, pin, bộ phận giày và thậm chí cả phân bón.
Quân đội Hàn Quốc đã triển khai nhân viên từ các đội phản ứng hóa học, sinh học.
Phóng xạ và hạt nhân, cũng như các đơn vị xử lý bom mìn để thu thập các vật thể.
Nhằm phân tích chi tiết bên trong khí cầu.
Cho đến nay chưa có báo cáo thiệt hại đáng kể nào liên quan đến sự việc trên.
Ngoài ra, GCS thông tin thêm, đây là số lượng khinh khí cầu lớn nhất mà Triều Tiên từng thả vào Hàn Quốc.
trước đây bình nhưỡng từng làm điều tương tự trong khoảng thời gian từ hai nghìn mười sáu đến hai nghìn mười tám
Các khinh khí cầu được thả sang Hàn Quốc sau khi Triều Tiên hôm 26 tháng 3 phát cảnh báo.
Sẽ giải những đống giấy vụn và rác ra các khu vực biên giới.
Nhằm thực hiện hành động ăn miếng trả miếng để chống lại hoạt động giải truyền đơn chống Bình Nhưỡng.
Do các nhà lãnh đạo hoạt động Hàn Quốc gửi đến.
Trong một tuyên bố do hãng thông tấn KCNA đăng tải vào cuối ngày 29 tháng 5.
Bà Kim Yo Jong, em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Khẳng định rằng Bình Nhưỡng chỉ đơn giản là đang thực hiện quyền tự do ngôn luận.
Bà Kim cũng lưu ý đến chi tiết chính phủ Hàn Quốc trước đây.
Thường nói rằng không thể ngăn chặn các nhà hoạt động chống Triều Tiên giải truyền đơn qua biên giới.
Bà Kim nói thêm, những quả bóng bay này là món quà từ tận đáy lòng dành cho những người ở Hàn Quốc.
Mà đang kêu gọi sự tự do ngôn luận và họ phải tiếp tục nhặt chúng lên.
Thưa quý vị, một người đã thiệt mạng sau khi không may rơi vào động cơ đang hoạt động.
Của một chiếc máy bay chở khách ngay trước khi nó cất cánh từ sân bay Schiphol ở Amsterdam, Hà Lan.
Cho đến hiện tại, danh tính của nạn nhân không được tiết lộ.
Hãng tin CBS News dẫn lời giới chức Hà Lan cho biết, vụ việc đau lòng đã xảy ra trên đường băng.
Trong lúc chuyến bay của hãng hàng không Hà Lan KLM chuẩn bị cất cánh.
Từ Amsterdam tới Đan Mạch.
Đại diện của hãng hàng không KLM cho biết, vụ việc xảy ra ngày hôm nay tại sân bay Schiphol.
Khi một người bị hút vào khoang động cơ máy bay đang hoạt động. Đáng tiếc người đó đã thiệt mạng.
Vụ việc làm chấn động dư luận đất nước, khiến Bộ trưởng Cơ sở Hạ tầng Hà Lan Mark Harbers.
Phải bày tỏ lời chia buồn.
Tin tức khủng khiếp về vụ tai nạn chết người ngày hôm nay tại Schiphol, tôi xin gửi lời chia buồn.
Sâu sắc nhất tới người thân của nạn nhân và những người chứng kiến vụ tai nạn.
Cảnh sát biên giới Hà Lan, cơ quan chịu trách nhiệm về an ninh tại sân bay lớn nhất nước này.
Nói rằng các hành khách đã được đưa ra khỏi máy bay và vụ việc đang được điều tra.
Chiếc máy bay trong vụ việc được xác nhận là máy bay phản lực Embraer chặng ngắn.
Được sử dụng bởi dịch vụ Cityhopper của KLM, chuyên cung cấp các chuyến bay đến các điểm đến gần đó như London.
Các nhân chứng cho hay có một tiếng động khủng khiếp và khói bốc ra từ động cơ ngay sau đó.
Sau sự việc trên, các hành khách gần như ngay lập tức rời khỏi máy bay và nhận được đề nghị hỗ trợ vì tính chất bi thảm của nó.
Chiếc máy bay có liên quan là Embraer do KLM vận hành trên các đường bay ngắn.
Hình ảnh do đài truyền hình NOS công bố cho thấy bao quanh máy bay là các xe cứu hỏa và xe cứu thương.
Đêm qua, Ủy ban An toàn Hà Lan đã cử ba điều tra viên tới sân bay Schiphol.
Các thanh tra về tiêu chuẩn nơi làm việc cũng được Bộ Lao động nước này cử tới.
Để xác minh đây có phải là một vụ tự vẫn hoặc tai nạn tại nơi làm việc hay không.
Theo số liệu của sân bay, các biện pháp an toàn và an ninh tại sân bay rất nghiêm ngặt.
Và tai nạn hiếm khi xảy ra tại sân bay đông đúc này, nơi đón khoảng 5,5 triệu hành khách chỉ riêng trong tháng trước.
Sân bay cách Amsterdam khoảng 8 km này là sân bay đông đúc thứ ba ở châu Âu.
Trước đó đã có ít nhất 3 vụ tai nạn chết người liên quan đến động cơ máy bay chở khách.
Xảy ra tại các sân bay khác nhau ở Mỹ trong vài tháng vừa qua.
Vụ việc gần đây nhất xảy ra vào tháng 1 khi một người đàn ông 30 tuổi thiệt mạng.
Do trèo vào bên trong động cơ máy bay ở sân bay quốc tế thành phố Salt Lake.
Nhằm thể hiện sự đoàn kết với người Palestine trong xung đột với Israel tại dải Gaza.
Lực lượng Houthi ở Yemen liên tục tấn công các tàu hàng trên biển kể từ tháng 11 năm ngoái.
Hôm qua ngày 29 tháng 5, lực lượng Houthi tuyên bố nhóm này đã tấn công 6 tàu liên quan đến Israel.
trên ba vùng biển khác nhau trong cùng một ngày.
Trong một tuyên bố được công bố tối 29 tháng 5, người phát ngôn quân sự của Houthi.
Ông Hayasari khẳng định nhóm này đã tấn công ba tàu trên Biển Đỏ.
Hai tàu trên biển Ả Rập và một tàu trên biển Địa Trung Hải.
Tất cả các con tàu bị tấn công đều có liên quan đến Israel.
Chủng loại vũ khí sử dụng trong các cuộc tập kích 6 con tàu là tên lửa đối hạm.
Lực lượng Mỹ tại khu vực chưa xác thực thông tin do Houthi tuyên bố.
Tuy nhiên, một số nguồn tin Israel cho biết.
Một trong sáu con tàu bị Houthi tấn công hôm qua là chiếc tàu hàng Lux mang cờ quần đảo Marshall.
Con tàu này bị hư hại sau cuộc tập kích của Houthi ngoài khơi Yemen một ngày trước đó.
Danh tính và tình trạng của năm con tàu còn lại chưa được xác định.
Các cuộc tấn công tàu hôm 28 tháng 5 của Houthi diễn ra khi xe tăng của Israel.
Lần đầu tiên di chuyển vào trung tâm của Rafah, bất chấp lệnh của Tòa án Công lý Quốc tế.
Yêu cầu chấm dứt các cuộc tấn công vào thành phố này, nơi nhiều người Palestine đã trú ẩn.
Công ty an ninh của tàu LSSAPU nói với Reuters hôm 29 tháng 5 rằng năm tên lửa bắn từ Yemen.
Đã tấn công tàu Lux đang chở ngũ cốc.
Nhưng tàu vẫn có thể đi đến đích và thủy thủ đoàn vẫn an toàn dù bị hư hại nặng.
Người phát ngôn của LSS SAPU xác nhận chủ sở hữu tàu Lux có trụ sở tại Hy Lạp.
Không có mối liên hệ nào với Israel hay Mỹ.
Houthi bắt đầu hoạt động tấn công các tàu liên quan đến Israel lưu thông trên Biển Đỏ.
Biển Ả Rập và Vịnh Aden từ ngày 19 tháng 11 năm 2023, tức khoảng một tháng rưỡi.
Sau khi Israel phát động chiến dịch tấn công vào giải Gaza.
Thời gian gần đây, nhóm vũ trang lớn nhất Yemen và được Iran hậu thuẫn tuyên bố.
Mở rộng các cuộc tấn công tàu liên quan đến Israel ra toàn bộ các vùng biển khu vực.
Trong đó có Ấn Độ Dương và biển Địa Trung Hải.
Houthi tuyên bố sẽ tấn công bất kỳ tàu nào đi tới các cảng của Israel, ngay cả ở Địa Trung Hải.
Các đòn tấn công của Houthi thời gian qua đã làm gián đoạn hoạt động vận chuyển toàn cầu.
Các tàu buộc phải tránh kênh đảo Suez gần đó và định tuyến lại hoạt động thương mại quanh châu Phi.
Bộ trưởng nội các thời chiến của Israel, ông Gadi Eisenkot.
Cáo buộc liên minh cầm quyền của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu thất bại thảm hại trong cuộc chiến tại dải Gaza.
Trước phát biểu này, đảng Likud cầm quyền đã đáp trả và gây ra sự chia rẽ chính trị ngày càng sâu sắc trong nội bộ đất nước.
Nghị sĩ Gadi Eisenkot, một quan sát viên trong nội các chiến tranh cho rằng ông Netanyahu đã thất bại trong vấn đề an ninh và kinh tế.
Vì thế kêu gọi bầu cử vào cuối năm nay.
Phát biểu tại một hội nghị, vị nghị sĩ vốn là tư lệnh quân đội.
Người có con trai út thiệt mạng trong trận chiến ở dải Gaza hồi tháng 12 cho rằng.
Ông Netanyahu đã đánh lừa người dân bằng khẩu hiệu chiến thắng toàn diện trước Hamas.
Thay vì trung thực về sự phức tạp của cuộc xung đột, giờ đã sang tháng thứ 8.
Ông Eisenkot nói rằng, bất cứ ai nói rằng chúng ta sẽ giải tán một số tiểu đoàn ở Rafah và sau đó trao trả các con tin.
Thì chỉ đang gieo rắc ảo tưởng sai lầm.
Sẽ mất từ 3 đến 5 năm để ổn định dải Gaza và sau đó nhiều năm nữa để xây dựng giải pháp thay thế cho Hamas.
Ông cho rằng Thủ tướng Netanyahu không thực hiện được những lời hứa đưa ra trong chiến dịch tranh cử năm 2022.
Bao gồm ngăn chặn chương trình hạt nhân của Iran, bình thường hóa quan hệ ngoại giao với Ả Rập Xê Út và củng cố nền kinh tế.
Trong một tuyên bố trên Telegram, đảng Likud cầm quyền cho rằng.
Ông Eisenkot và Bộ trưởng Nội các chiến tranh Israel Benny Gantz, đối thủ chính của ông Netanyahu.
Đang tìm cớ để rời khỏi liên minh vào thời điểm xung đột đang lên cao.
Thay vì theo đuổi chiến thắng, họ đang tham gia vào những hoạt động chính trị vụn vặt.
Ông Gadi Eisenkot gia nhập nội các thời chiến của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu với tư cách là bộ trưởng.
Sau khi xung đột Israel-Hamas nổ ra hôm 7 tháng 10.
Trước đó, ông Gadi Eisenkot từng là tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel IDF từ tháng 2 năm 2015 đến tháng 1 năm 2018.
và đã phục vụ trong quân đội hơn 4 thập niên.
Con trai út của ông Eisenkot là thượng nghị sĩ Gadi Eisenkot, 25 tuổi.
Lính chiến đấu trong tiểu đoàn 699 thuộc lữ đoàn 551 đã thiệt mạng trong cuộc giao tranh tại dải Gaza vào tháng 12 năm ngoái.
Đây là mâu thuẫn mới nhất trong liên minh, gây nghi ngờ về khả năng tồn tại của chính phủ thời chiến của Israel.
Khi ông Netanyahu phải đối mặt với những chỉ trích từ các thành viên và nhiều sức ép toàn cầu.
vì chiến dịch tấn công giải Gaza, kể cả từ đồng minh số 1 là Mỹ.
Đầu tháng này, ông Gantz đe dọa sẽ rút đảng Trung hữu của mình khỏi liên minh khẩn cấp mở rộng của Thủ tướng bảo thủ trước ngày 8 tháng 6.
Nếu ông Netanyahu không đưa ra kế hoạch rõ ràng về giai đoạn hậu chiến cho dải Gaza.
Ngày 29 tháng 5, lực lượng Israel đã giành quyền kiểm soát vùng đệm dọc biên giới giữa dải Gaza và Ai Cập.
Nghĩa là đã kiểm soát toàn bộ biên giới đất liền của lãnh thổ Palestine.
Israel cũng tiếp tục các cuộc tấn công chết người vào Rafah ở miền nam Gaza.
Bất chấp lệnh của Tòa án Công lý Quốc tế yêu cầu chấm dứt tấn công thành phố này.
Cố vấn an ninh quốc gia Israel Tzachi Hanegbi cho biết.
Giao tranh ở dải Gaza sẽ tiếp tục ít nhất cả năm 2024.
Hai mươi bốn, cho thấy Israel chưa sẵn sàng chấm dứt xung đột.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói rằng Israel cần xây dựng kế hoạch thời hậu chiến cho dải Gaza.
Nếu không, nơi này sẽ rơi vào tình trạng vô pháp, hỗn loạn và giúp Hamas trở lại.
Đồng minh thân cận nhất của Israel cũng nhắc lại quan điểm.
Phản đối việc triển khai một cuộc tấn công lớn trên bộ vào Rafah.
Cơ quan y tế giải Gaza cho biết hơn 36.000 người Palestine đã thiệt mạng.
Trong chiến dịch tấn công của Israel từ tháng 10 năm ngoái.
Ukraine đang đặt nhiều hy vọng vào hội nghị thượng đỉnh hòa bình thế giới.
Diễn ra vào tháng 6 tại Thụy Sĩ, nhằm gây áp lực lên Nga với hy vọng khôi phục biên giới năm 1991 của nước này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho rằng.
Nga vẫn đang cố cản trở các nước tham gia bằng cách gây áp lực lên các nhà lãnh đạo.
Trong bài phát biểu tối 29 tháng 5, Tổng thống Ukraine cho hay.
Dù nỗ lực, nhưng Nga sẽ không còn có thể làm gián đoạn hội nghị thượng đỉnh hòa bình.
Mặc dù họ đang cố gắng làm điều đó.
Nga đang gây áp lực lên các nhà lãnh đạo.
Tuy nhiên, hiện giờ gần 100 quốc gia và tổ chức quốc tế đã tham gia các nỗ lực toàn cầu.
Để giải quyết xung đột Nga-Ukraine.
Ông Zelensky mong muốn hội nghị thượng đỉnh dự kiến diễn ra vào ngày 15-16 tháng 6 tại Thụy Sĩ.
Sẽ tạo ra một mặt trận để gây áp lực lên Nga và thúc đẩy công thức hòa bình của ông.
Vốn kêu gọi Nga rút quân và khôi phục biên giới năm 1991 của Ukraine.
Cũng trong ngày 29 tháng 5, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã kêu gọi các nước Nam bán cầu.
Từ chối tham gia hội nghị ở Thụy Sĩ về Ukraine và không khuất phục trước áp lực của phương Tây về vấn đề này.
Theo TASS, ông Lavrov nhấn mạnh mục tiêu của sự kiện ở Thụy Sĩ không phải là xem xét cách giải quyết xung đột.
Như đã được tuyên bố, mà là phát triển và đưa ra một tối hậu thư mà Nga không thể chấp nhận được.
Quan chức ngoại giao Nga phát biểu như vậy tại hội nghị bàn tròn về khủng hoảng Ukraine.
Sự kiện này quy tụ hơn 70 đại sứ và các nhà ngoại giao tại Moscow.
Nga không được mời dự hội nghị tại Thụy Sĩ và Moscow coi rằng sự kiện này là vô nghĩa nếu nước này không tham dự.
Bên cạnh đó, cơ quan quân sự vùng Sumy, Ukraine cho biết, quân đội Nga chiều 29 tháng 5 đã tiến hành 17 cuộc tấn công vào khu vực này, gây ra 68 vụ nổ lớn.
Theo cơ quan này, quân đội Nga đã tấn công tên lửa vào khu vực hành chính Krasnopilia, làm ít nhất hai người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Các khu vực khác như Myropillia và Selihian, Duzuba đã bị nã pháo và rocket.
Gây ra 38 vụ nổ rung chuyển. Trong khi đó, khu vực Velika Pisarika bị máy bay không người lái Nga tấn công.
Sau 8 tháng xung đột với Hamas, bất chấp sự lên án của dư luận và tình thế ngày càng bị cô lập trên trường quốc tế.
Israel vẫn tiếp tục tấn công mạnh mẽ ở dải Gaza.
Cố vấn an ninh quốc gia Israel Tzachi Hanegbi nhận định giao tranh sẽ còn tiếp diễn trong ít nhất 7 tháng nữa.
Nhận định này đặt ra câu hỏi về tương lai của Gaza và vai trò của Israel trong đó.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 29 tháng 5 đã kêu gọi Israel chuẩn bị kế hoạch.
Cho Gaza hậu xung đột. Mỹ cũng cảnh báo về khả năng xảy ra hỗn loạn và sự trở lại của Hamas.
Nếu Israel không có một kế hoạch cụ thể. Phát biểu với báo giới trong chuyến thăm Moldova.
Ngoại trưởng Blinken cho biết, mặc dù Israel đã thành công trong việc triệt tiêu năng lực của Hamas.
Để có thể lặp lại một cuộc tấn công như hôm 7 tháng 10 năm ngoái.
Chính quyền Israel cần tính tới một kế hoạch cho Gaza hậu xung đột.
Theo Ngoại trưởng Blinken, việc thiếu một kế hoạch cụ thể có thể khiến Hamas giành lại quyền kiểm soát.
và dẫn tới tình trạng hỗn loạn ở Gaza.
Cùng ngày, Phó đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Robert Wood cho rằng Israel cần làm nhiều hơn nữa.
Để bảo vệ người dân Palestine ở Gaza và gỡ bỏ mọi rào cản đối với viện trợ nhân đạo.
Qua mọi cửa khẩu và tuyến đường vào Gaza.
Phát biểu tại Hội đồng Bảo an, Phó đại sứ Mỹ cho rằng việc dân thường bị thương vong.
Từ những vụ việc như cuộc không kích của Israel hôm Chủ nhật vừa qua.
làm cản trở các mục tiêu chiến lược của Israel ở Gaza.
Algeria ngày 28 tháng 5 đã đệ trình một dự thảo nghị quyết Hội đồng Bảo an.
Nhằm yêu cầu Israel ngay lập tức ngừng chiến dịch quân sự ở Rafah. Mỹ hiện đang cân nhắc văn bản này.
Tuy nhiên, một nghị quyết của Hội đồng Bảo an dự kiến khó có thể thay đổi được tình hình trên thực địa.
Trước đó, Cố vấn an ninh quốc gia Israel Tzachi Hanegbi cho biết.
Cuộc chiến ở Gaza có thể kéo dài đến cuối năm nay.
Tuyên bố của ông Hanegbi đưa ra trong bối cảnh dư luận quốc tế lên án mạnh mẽ.
Cuộc tấn công của Israel tại Gaza và đặc biệt là tại Rafah trong những ngày vừa qua.
Phát biểu trên kênh truyền hình Kan, Cố vấn an ninh quốc gia Israel cho biết.
Để tiêu diệt lực lượng Hamas và phong trào thánh chiến Hồi giáo Palestine sẽ cần thêm 7 tháng chiến đấu nữa.
Nhận xét của ông Hanegbi đặt ra câu hỏi về tương lai của Gaza và vai trò của Israel trong đó.
Mỹ đã nhiều lần thúc giục Israel về một kế hoạch hậu chiến.
Tuy nhiên, Thủ tướng Benjamin Netanyahu khẳng định Israel phải duy trì trách nhiệm an ninh tổng thể đối với Gaza.
Vấn đề hậu chiến tại Gaza cũng gây bất đồng sâu sắc trong chính phủ Israel.
Khi hai thành viên nội các chiến tranh của nước này là ông Benny Gantz và ông Yoav Gallant.
Phản đối việc Israel tiếp tục quản trị Gaza sau xung đột.
Tuyên bố của ông Hanegbi đưa ra khi Israel ngày càng bị cô lập trên trường quốc tế.
Sau gần 8 tháng xảy ra xung đột với Hamas.
Cuộc xung đột cho đến nay đã khiến gần 36.200 người Palestine thiệt mạng.
và hơn 81.400 người khác bị thương, gây ra thảm họa nhân đạo chưa từng có đối với giải đất này.
Ít nhất 29 người thiệt mạng hôm 29 tháng 5 khi một chiếc xe buýt lao xuống khe núi sâu.
Ở khu vực Tây Nam Pakistan.
Vụ tai nạn xe buýt xảy ra vào rạng sáng tại thị trấn Pasima thuộc tỉnh Balochistan.
Khi chiếc xe đang trong hành trình từ thành phố Tubat đến thành phố Quetta.
Ismail Mengan, một quan chức chính quyền.
Địa phương cho biết, người lái xe đang rẽ ở một khúc cua ở khu vực miền núi.
Thì chiếc xe bị mất lái và lao xuống khe núi.
Chúng tôi vẫn đang điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Có thể tài xế ngủ gật hoặc chạy quá tốc độ nên dẫn đến vụ tai nạn.
Được biết, tài xế xe buýt đã tử vong tại bệnh viện.
Ngoài ra, 20 người khác bị thương trong vụ xe buýt lao xuống khe núi này.
Ông Noula, bác sĩ trưởng tại Bệnh viện Dân sự Pasima.
nói với hãng tin AFP rằng 29 thi thể đã được đưa đến bệnh viện.
Trong đó có ba phụ nữ và hai trẻ em.
Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif đã bày tỏ nỗi đau buồn sâu sắc.
và chia sẻ với các gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông bi thảm.
Tai nạn giao thông đường bộ với tỷ lệ tử vong cao thường xảy ra ở Pakistan.
Nơi các quy định về biện pháp đảm bảo an toàn giao thông lỏng lẻo.
Đào tạo lái xe kém và cơ sở hạ tầng giao thông thường xuyên xuống cấp.
Đường xấu, thiếu biện pháp đảm bảo an toàn và lái xe ẩu.
Là những nguyên nhân chính dẫn tới các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng ở Pakistan.
Ngoài ra, tình trạng xe khách chở quá tải, không tuân thủ về quy định an toàn giao thông.
Cũng khiến số người tử vong trong các vụ tai nạn tăng cao.
Gần đây nhất, ít nhất 17 người hành hương đã thiệt mạng và 41 người bị thương.
Trong một vụ tai nạn hồi tháng 4 khi họ đi đến một ngôi đền ở huyện Hub của tỉnh Balochistan.
Vào tháng 1 năm 2023, 41 người thiệt mạng khi xe buýt chở đầy thùng dầu dễ cháy.
Trượt khỏi đường và rơi xuống thung lũng bốc cháy.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.